Quân đội Liban đã phát hiện 4,35 tấn amoni nitrat có nguy cơ gây nổ ở gần lối vào cảng Beirut.
Địa điểm đã xảy ra vụ nổ lớn vì chính loại hóa chất này vào hồi tháng trước.
Thông báo của quân đội Liban cho biết lực lượng công binh đang xử lý vấn đề.
Thông báo nêu rõ số ammoni nitrat được tìm thấy bên ngoài cổng vào số 9 tại cảng Beirut.
Trước đó, tân giám đốc cảng Beirut của Liban, ông Bassem Al-Kaisi cho biết.
Cảng này vẫn còn lưu trữ các hóa chất có thể phát nổ.
Theo ông Al Kaisi, cơ quan hải quan đã yêu cầu các công ty vận tải đưa những chất này rời khỏi cảng và xuất khẩu đi nước khác.
Giám đốc cảng Beirut cũng khẳng định sẽ nộp đơn khiếu nại những cá nhân giấu tên liên quan đến vụ việc này vào ngày 7 tháng 9.
Ông cũng cho hay đã gửi đề nghị đến các cơ quan hữu quan về vấn đề này.